hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tại tổ dân phố số 1, phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh, mỗi mét vuông đất ở khu vực này có giá trên dưới 10 triệu đồng.
Tấc đất, tấc vàng là vậy, nhưng hầu hết các gia đình ở đây đều tự nguyện trong chủ trương hiến đất mở đường.
Ông Nguyễn Sĩ Thanh, một cựu chiến binh về hưu, hoàn cảnh gia đình còn nhiều khó khăn.
Nhưng đã dành tới 10 mét vuông đất để cùng chính quyền địa phương xây dựng những con phố văn minh. Mặc dù hoàn cảnh gia đình chúng tôi là gia đình chính sách, kinh tế có vấn đề khó khăn, trong lúc làm phải vay mượn, rồi này khác thì hiến đất rồi lăn lộn vào như vậy hơn 2 tháng rồi.
Không chỉ thế, sau khi hiến đất mở đường, người dân phường Bắc Hà còn tình nguyện dùng tiền của gia đình để hoàn thiện diện mạo ngõ phố.
Những bức tường bao quanh như thế này có được là từ công sức và tiền bạc của người dân.
Nói chung những nhà mà hiến đất đấy là mỗi nhà ít nhất là khoảng.
22 triệu ít nhất, nhưng riêng về tôi hết 36 triệu, kể cả lâm tường, kể cả lâm cổng, tất cả mọi cái.
Riêng về tổ liên gia chúng tôi là gồm có 10 gia đình, thì 10 gia đình là đều là nhất trí.
Sở dĩ người dân phường Bắc Hà có một tấm lòng như vậy là bởi trong họ có sự thôi thúc của ý thức trách nhiệm người công dân.
Chúng tôi phấn đấu thế nào mà người dân phải hộ cộng đồng.
Để mà đưa khối thành phố lên loại 2 càng sớm càng tốt.
Và đặc biệt, từ phía cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương cũng đã có những phương pháp lãnh đạo và hỗ trợ cụ thể.
Trong quá trình tổ chức thực hiện thì phường đi theo một cái phương án, tức là tất cả các cái công trình là đấy là để đóng góp người dân thì.
Tạo điều kiện cho dân tham gia trực tiếp thi công và trực tiếp giám sát.
Để nó giảm được cái sức dân.
Làm giảm thiểu tất cả những cái chi phí không cần thiết.
Chỉ riêng tổ dân phố số 1 của phường Bắc Hà đã huy động được 280 m hai đất.
m hai tường bao, hàng rào với tổng số tiền lên tới hơn 1 tỷ đồng.
Trên toàn thành phố, tổng số tiền do người dân, doanh nghiệp và các tổ chức đứng chân trên địa bàn đóng góp chiếm 11,2% tổng nhu cầu.
Để hỗ trợ người dân, thành phố Hà Tĩnh đã xây dựng cơ chế hỗ trợ.
Khuyến khích như hỗ trợ xi măng hay một phần ngân sách.
Tuy vậy người dân vẫn còn đó những băn khoăn.
Với cái vấn đề thì cũng hy sinh nhiều rồi.
Tôi muốn cùng theo chủ trương thì muốn yêu cầu là cấp trên là cũng phải đền bù đất.
Nhưng mà cũng hỗ trợ cho một phần trên đất để mà góp phần.
Đỡ kinh tế cho các hộ đã hiện đây.
Đồng chí lãnh đạo của Đảng và chính quyền địa phương thì hết sức là cổ vũ động viên.
Cho mọi người là cố gắng là để ta làm cái đường thông hề thoáng.
Chứ còn nói về cơ sở vật chất thì báo cáo về.
Với những băn khoăn đó.
Việc làm đầu tiên trong huy động sức dân trong thời gian tới của thành phố sẽ là.
Bản thân cái cơ chế chính sách mà thành phố ban hành để huy động cái nguồn lực từ nhân dân.
Thì cũng phải có cái rà soát lại để xem thử là cái mức hỗ trợ hay là cái cách thức mà hỗ trợ.
Rồi là tạo điều kiện đó thì nó có còn hợp lý nữa hay không?
Hay là nó nguyên tác quả nó.
Dẫn đến là việc tiếp cận các cơ chế chính sách hỗ trợ nó rất khó.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động trong nhân dân, sự đóng góp của người dân.
Vào đầu tư vào các cái xây dựng các cơ sở hạ tầng kỹ thuật đô thị.
Và đặc biệt là những hệ thống giao thông, rồi thoát nước, cây xanh, vỉa hè.
Trên địa bàn toàn thành phố.
Năm 2018 là thời điểm Hà Tĩnh kết thúc quá trình xây dựng đô thị 2.
Trên 59 tiêu chí thành phố còn dang dở.
Thời gian còn ít.
Nhiệm vụ còn nhiều.
Đó chính là thách thức lớn đối với thành phố trong thời gian tới.
Hơn lúc nào hết, phát huy sức dân đã và sẽ là nền tảng vững chắc cho mọi đột phá.
Giúp Hà Tĩnh hoàn thành mục tiêu xây dựng đô thị loại hai.
Như nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 20 đã đề ra.